Thời tiết ngày đầu tuần có gì đáng lưu ý không, Dương Trằng?
Dạ vâng, chị Yến Minh và quý vị thân mến, hầu hết các tỉnh thành ngày hôm nay thì sẽ có mưa, miền Bắc và Bắc Trung Bộ thì trời sẽ nhiều mây, có lúc có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to. Trong mưa dông thì có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Vâng, trước tình hình thời tiết như vậy thì quý vị hãy hạn chế ra đường khi trời nổi gió lớn, mưa nặng hạt để phòng tránh nguy hiểm xảy ra.
Ngoài ra, quý vị lưu ý các khu vực từ Nam Trung Bộ trở vào Tây Nguyên, Nam Bộ, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi. Tuy nhiên, ngày lại nắng, có nơi nắng nóng, thậm chí nắng nóng gay gắt, nhiệt độ cao nhất có thể lên tới 35 đến 37 độ.